Trên địa bàn xã Mản Thần, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai vừa xảy ra vụ việc một người dân bị kẹt trong hang đá nhiều ngày.
Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đang nỗ lực khẩn trương giải cứu nạn nhân bị mắc kẹt.
Nạn nhân được xác định là ông Giàng Xeo Lử, sinh năm 1963, trú tại xã Bản Thần, huyện Simacai.
Trước đó vào ngày 1 tháng 6, ông Lử cùng người em họ là Giàng Xeo Dùng xuống hang để tháo máy bơm nước tưới ruộng.
Do trời mưa to kéo dài kèm theo lượng lớn đất đá đã bịt kín cửa hang khiến ông Lử bị mắc kẹt, còn anh Dùng may mắn thoát được.
Nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với các lực lượng chức năng nỗ lực giải cứu nạn nhân.
Tuy nhiên do hang nhỏ, lượng nước ngập trong hang khá nhiều khiến cho công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Đến chiều ngày 5 tháng 6, lực lượng cứu hộ vẫn chưa tiếp cận được nạn nhân. Hiện công tác cứu hộ vẫn đang diễn ra, khẩn trương giải cứu nạn nhân trong thời gian sớm nhất.